Ngày 13 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho hay đã chuyển đơn tố cáo ông Huỳnh Minh Hưng.
Tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, sinh năm 1971, ngụ tại phường 15, quận 10.
Việc có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh để xem xét xử lý theo quy định.
Trước đó, cuối tháng 8 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh nhận được tin báo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Tố cáo ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đơn tố cáo của bà Hằng cung cấp thông tin về việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép.
Qua việc dùng tài khoản cá nhân của mình để nhận tiền từ thiện của Mạnh Thường Quân.
Thế nhưng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng không tự minh bạch, không công khai, không công bố kịp thời rõ ràng.
Chứng từ việc sử dụng nguồn tiền từ thiện để các mạnh thường quân được biết.
Hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng giống như hành động ngâm tiền từ thiện của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Tức nghệ sĩ danh hài Hoài Linh, sinh năm 1969, ngụ tại tỉnh Khánh Hòa.
Đã xâm hại đến quyền lợi chính đáng của những người ủng hộ từ thiện.
Sau khi xem xét nội dung đơn, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tp Hồ Chí Minh chuyển đơn tố cáo ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đến phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để xem xét và giải quyết theo quy định.
Trước đó, ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng nhận được đơn tố cáo của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Sau khi xem xét nội dung đơn, căn cứ quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.